Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chính thức công bố quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà đến năm 2025, định hướng đến năm 2030 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo đó, khu vực quy hoạch phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà có tổng diện tích khoảng 4.439 ha với các sản phẩm du lịch chính là du lịch sinh thái.
Nghỉ dưỡng biển cao cấp, du lịch văn hóa tâm linh, du lịch thể thao và thể thao mạo hiểm.
Quy hoạch này được xem là cơ sở quan trọng để Đà Nẵng vừa bảo vệ được lá phổi xanh của thành phố, vừa phát triển du lịch bền vững bài bản.
Tuy nhiên, cũng có nhiều ý kiến bày tỏ quan ngại đối với vấn đề bảo tồn thiên nhiên, đặc biệt là khu vực sinh sống của các loài động vật linh trưởng quý hiếm đặc trưng của bán đảo Sơn Trà.
Trong quy hoạch tổng thể có tới 10 dự án về trung tâm dịch vụ, biệt thự nghỉ dưỡng, du lịch sinh thái, hạ tầng kỹ thuật.
Nhưng chỉ có hai dự án liên quan tới bảo tồn là khu cứu hộ động vật vườn thú bán hoang dã và chương trình đầu tư bảo vệ môi trường.
Vì vậy, làm sao để phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà đảm bảo được yếu tố môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học?
Gìn giữ tài nguyên thiên nhiên là bài toán cần được Đà Nẵng giải quyết một cách thận trọng.